Thưa quý vị, nắng là trạng thái thời tiết đặc trưng ngày hôm nay ở cả ba miền đất nước.
Quý vị và các bạn có thể tranh thủ dọn dẹp nhà cửa đón Tết.
Bởi chỉ đến tối nay thôi thì miền Bắc sẽ đón một đợt không khí lạnh mạnh.
Nhiệt độ giảm nhanh và kỳ nghỉ Tết Nguyên đán sẽ rét đậm, rét hại.
Có mưa, vùng núi còn có thể có mưa tuyết và băng giá.